Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai vừa có công văn yêu cầu trước ngày 20 tháng 4, dự án này phải khắc phục được những sai phạm và đền bù thiệt hại cho người dân do sự cố môi trường.
Cụ thể, tỉnh Lào Cai yêu cầu công ty cổ phần Tứ Đỉnh khẩn trương phối hợp với chính quyền địa phương.
Ra soát, xác định cụ thể mức độ thiệt hại về dứa, cây cối, hoa màu cho các hộ dân tại xã Bản Lầu.
Tính toán thành giá trị thiệt hại của từng hộ và chi trả tiền bồi thường trước ngày 20 tháng 4 năm 2017.
Tạm dừng hoạt động sản xuất của nhà máy luyện kim màu Lào Cai để khắc phục các tồn tại về lĩnh vực môi trường.
Khoa học công nghệ, đầu tư xây dựng và an toàn lao động, lắp đặt hệ thống quan trắc khí thải online để giám sát.
Công ty Tứ Đỉnh phải khẩn trương chi trả tiền giải phóng mặt bằng để đầu tư xây dựng dây chuyền sản xuất axit sulfuric trước tháng 11 năm 2018.